Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã tống đạt kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 4 bị can trong vụ án buôn lậu hàng trăm thiết bị điện tử các loại qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Các đối tượng gồm Lê Nguyễn Thị Ái Trâm, sinh năm 1978, ngụ quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh, nguyên cán bộ Chi cục Hải quan Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nguyễn Hoàng Minh, sinh năm 1987, ngụ tỉnh Tiền Giang, nhân viên phát hành công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hóa Tân Sơn Nhất.
Phan Quang Vinh sinh năm 1983 và Phan Thị Dạ Hương sinh năm 1982 cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo kết luận điều tra, bằng thủ đoạn khai báo gian dối, làm giả không vận đơn.
Phan Quang Vinh và Phan Thị Dạ Hương đã nhập lậu một số lượng lớn hàng hóa điện tử gồm 844 chiếc máy tính bảng và điện thoại di động các loại.
Trong đó có 714 chiếc iPhone với tổng trị giá trên 9 tỷ đồng từ Hồng Kông về Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để thực hiện chót lọt, Vinh và Hương móc nối với Lê Nguyễn Thị Ái Trâm, công chức hải quan được giao nhiệm vụ kiểm hóa hàng hóa nhập khẩu phi mậu dịch để lách kiểm tra theo quy định.
Trâm đã ký khống trên tờ khai hải quan cho 13 kiện hàng của Vinh và Hương.
Nguyễn Hoàng Minh, nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hóa Tân Sơn Nhất đã ký giả chữ ký giúp cho Phan Thị Dạ Hương không phải đứng tên trên các phiếu xuất kho của 13 kiện hàng.
Đồng thời chỉ đạo tài xế chở hàng đi thẳng qua cổng giám sát hải quan, mặc dù biết hàng hóa chưa được kiểm hóa.
Hành vi của Trâm và Minh đã giúp hàng qua cổng giám sát hải quan chót lọt mà không thông qua kiểm hóa, tiếp tay cho hành vi buôn lậu của Vinh và Hương.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin.
Ngày 14 tháng 1 năm 2015, Công an thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra xe du lịch biển kiểm soát 51D 00913, phát hiện trên xe có 13 kiện hàng chứa điện thoại di động iPhone, máy tính bảng iPad.
Còn nguyên số vận đơn, chưa có dấu hiệu đã được kiểm hóa hải quan.
Lô hàng này được vận chuyển từ nước ngoài về Việt Nam bằng đường hàng không qua sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Từ lời khai của người vận chuyển, cơ quan điều tra khởi tố vụ án, bắt tạm giam Vinh và Hương vào ngày 22 tháng 1 năm 2015.
Đến ngày 30 tháng 1 năm 2015, cơ quan công an thi hành lệnh bắt tạm giam Trâm, còn Minh được cho tại ngoại.